Thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết là cơ quan này đã ban hành cáo trạng truy tố 21 bị can.
Trong vụ bán đất công sản trái quy định có liên quan đến Phan Văn Anh Vũ, tức là Vũ Nhôm.
Nguyên là chủ tịch công ty cổ phần xây dựng Bắc Nam 79 xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Trong đó 7 bị can bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Bảy bị can bị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Và 7 bị can bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo nội dung cáo trạng, vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Là vụ án đặc biệt nghiêm trọng được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Vì những động cơ khác nhau, Trần Văn Minh và đồng phạm đã vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Cố ý làm trái các quy định về quản lý sử dụng tài sản của nhà nước.
Các quy định về quản lý đất đai trong thời gian từ năm 2006 đến năm 2009.
Giúp cho Phan Văn Anh Vũ thu lợi bất chính đặc biệt lớn.
Thông qua việc nhận nhiều đất dự án mua nhà thuộc sở hữu của nhà nước.
Tạo dư luận bức xúc, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho ngân sách của nhà nước.
Từ hành vi trái pháp luật nêu trên, Trần Văn Minh và đồng phạm.
Đã tạo điều kiện cho Phan Văn Anh Vũ trực tiếp được nhận chuyển giao tài sản.
Quyền quản lý khai thác đối với 15 trên 22 nhà đất công sản và 6 trên 7 dự án.
Dự án đất trên cơ sở tạo cơ hội cho Phan Văn Anh Vũ.
Có nhiều quyền quyết định trong việc chuyển nhượng, khai thác sử dụng nhằm trục lợi.
Hậu quả là số tiền nhà nước bị thiệt hại tại 22 nhà đất công sản trên là 2.400 tỷ đồng.
Tại 7 dự án là trên 19.600 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ đổ trộm dầu thải gây ảnh hưởng đến nguồn nước cung cấp cho nhà máy nước sạch sông Đà.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với các đối tượng Nguyễn Trương Đại sinh năm 1994, chú huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Và Hoàng Văn Thám sinh năm 1986, trú tại thôn Đèo Luông, xã Tri Lễ, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Về hành vi gây ô nhiễm môi trường.
Như thông tin đã đưa vào khoảng 21 h 30 phút ngày 8 tháng 10.
Đường giao thông liên xã Phú Minh, Phúc Tiến, huyện Kỳ Sơn thuộc địa bàn xóm Quyết Tiến, xã Phúc Tiến.
Xảy ra vụ việc một số đối tượng xả chất thải nguy hại nghi là dầu thải xuống mặt đường.
Và chảy xuống suối Trầm thuộc xóm Quyết Tiến, xã Phúc Tiến đến hồ Đầm Bài.
Là nơi cung cấp nước cho nhà máy nước sạch sông Đà.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường và nguồn nước cung cấp cho nhà máy nước sạch sông Đà.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an tỉnh Hòa Bình đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ chức năng công an tỉnh.
Công an huyện Kỳ Sơn tổ chức các hoạt động xác minh điều tra để làm rõ đối tượng đã xả chất thải nguy hại.
Tại khu vực suối Trầm gây ảnh hưởng đến nguồn nước mặt cung cấp cho nhà máy xử lý nước sông Đà.
Cung cấp cho thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, ban đầu Nguyễn Trương Đại và Hoàng Văn Thám khai nhận.
Vào ngày 8 tháng 10 năm 2019 đã điều khiển một xe ô tô tải chở khoảng 10 mét khối chất thải là dầu thải.
Xóm Quyết Tiến, xã Phúc Tiến, huyện Kỳ Sơn để xả thải rồi bỏ trốn.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ nghi án một người đàn ông đã được.
Người dân phát hiện tử vong trong đống rác ở bãi đất trống trên địa bàn.
Vào khoảng 17 h chiều ngày 18 tháng 10, người dân đi làm đồng thì đã phát hiện thi thể của người đàn ông.
Trong đống rác phía sau khu dân cư trên đường liên khu 56, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Nên đã báo với cơ quan công an.
Danh tính của nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Văn Quý, 54 tuổi, ngụ tại xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh.
Trước đó 2 ngày thì gia đình thấy ông Quý mất tích nên đã trình báo với chính quyền địa phương.
Và hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Đã liên tiếp xảy ra những vụ án mạng đau lòng mà nguyên nhân lại xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ.
Từ cuộc sống đời thường.
Điều này đã và đang là thành mối lo ngại cho toàn xã hội.
Vậy chúng ta phải làm gì để ngăn chặn bạo lực và tôn trọng pháp luật?
Anh trai truy sát gia đình em trai khiến 4 người tử vong, một người bị thương nặng.
Không khí tang thương bao trùm cả xã.
Có lẽ đến nay, dư luận vẫn chưa hết bàng hoàng về vụ thảm án này.
Xảy ra hồi đầu tháng 9 tại huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Theo thông tin chúng tôi nắm được.
Năm 2018, chính quyền xã cũng đã từng một lần phải hòa giải.
Vì những mâu thuẫn đất đai giữa hai gia đình.
Thế nhưng không hiểu vì lý do gì mà sau cuộc hòa giải vẫn là án mạng thương tâm.
Nó thể hiện được cái tâm lý của những người trong cuộc.
Đó là sự đố kỵ, sự ghen tức, sự chiếm đoạt, sự sở hữu và sự ích kỷ.
Đây là một cái trạng thái tâm lý rất khó phân tích và lý giải.

Nó biểu hiện rất rõ nhất.
Ở một cái gì nền tảng đạo đức và pháp lý của người trong cuộc.
Đặc điểm chung của những mâu thuẫn trong nội bộ gia đình là âm ỉ, tích tụ, tăng dần.
Khi đã không đóng cửa bảo nhau được thì nó bùng phát cực độ.
Với tâm lý gương đã vỡ thì không thể hàn gắn lại.
Khi đó, nếu không được phát hiện và xử lý kịp thời.
Thì sẽ dẫn tới những sự việc rất đau lòng.
Bởi vậy, vai trò của các tổ chức hòa giải các cấp.
Các hòa giải viên ở mỗi địa bàn là vô cùng quan trọng. Lúc đầu thì tôi không nhất trí. Thế nhưng mà sau.
Mà mang cái ý kiến của thôn ra thì bàn bạc với lại gia đình, thì nhất mình lại là đảng viên, sắp già rồi, đang già rồi, thế cho nên là thôi nhất trí. Một ví dụ điển hình về hiệu quả từ công tác hòa giải ở cơ sở.
Là câu chuyện mâu thuẫn giữa ông Khuất Duy Thắng và ông Khuất Duy Khương.
Trú tại xã Trạch Mỹ Lộc, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Cũng là chuyện mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai.
Đỉnh điểm, đã có lúc hai ông sẵn sàng lao vào hành hung nhau.
Thế nhưng, dưới sự quan tâm của chính quyền và họ Mạc.
Mọi bức xúc, mâu thuẫn của hai ông được lắng nghe, chia sẻ.
Khi đã tìm được tiếng nói chung.
Thì chính quyền đã tổ chức hòa giải, hàn gắn mối quan hệ giữa hai ông.
Từ đó, mâu thuẫn được hóa giải triệt để.
Xã chúng tôi thì có tổng số 12 cụm dân cư.
Có 12 tổ hòa giải.
Và với 68 thành viên.
Thế và các cái vụ việc mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Thì chúng tôi cũng đã hướng cho nhân dân.
Làm đơn gửi đến cụm dân cư.
Thế và cụm dân cư sẽ gửi giao cho tổ hòa giải.
Thế và tổ hòa giải thì tiến hành thực hiện các cái quy trình hòa giải.
Ngay tại cơ sở.
Thế do vậy là hầu hết các vụ việc mâu thuẫn.
Trong nội bộ nhân dân thì đều được.
Thông qua các tổ hòa giải ở cơ sở.
Tiến hành thực hiện quy trình hòa giải.

Nhìn lại một số vụ án mạng xảy ra.
Từ tranh chấp đất đai, dân sự.
Đã diễn ra vừa qua, có thể thấy.
Công tác hòa giải tại cơ sở chưa được quan tâm.
Phát huy đúng vai trò của nó.
Vẫn còn đâu đó sự chậm trễ.
Vẫn còn tâm lý e ngại can thiệp vào việc nội bộ.
Của gia đình người khác.
Khi công tác hòa giải ở cơ sở được cấp ủy.
Chính quyền các cấp quan tâm.
Thì những mâu thuẫn phát sinh trong cộng đồng dân cư.
Sẽ được hạn chế.
Khiếu kiện vượt cấp cũng sẽ thuyên giảm.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố các bị can.
Nguyễn Quang Hùng sinh năm 2002.
Và Nguyễn Thành Trung sinh năm 2001.
Cùng chú tại xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Do chưa đủ tuổi vị thành niên.
Nên Nguyễn Quang Hùng và Nguyễn Thành Trung.
Được áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú.
Như ANTV đã thông tin.
Sau chiến thắng của đội tuyển Việt Nam.
Trước đội tuyển Indonesia.
Tại vòng loại thứ hai World Cup 2022.
Khu vực châu Á.
Vào tối ngày 15 tháng 10 năm 2019.
Trên đường Hai Bà Trưng thuộc thành phố Vĩnh Yên.
Xuất hiện xe mô tô không biển kiểm soát.
Do Nguyễn Quang Hùng điều khiển.
Chở Nguyễn Văn Hải sinh năm 2002.
Cùng ở xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên.
Và xe mô tô biển kiểm soát 88.
Do Nguyễn Thành Trung chở Nguyễn Quang Huy.
Sinh năm 2003.
Ở xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên.
Tham gia đoàn các đối tượng điều khiển xe.
Lạng lách đánh võng, không chấp hành hiệu lệnh.
Của cảnh sát giao thông và lực lượng chức năng.
Những đối tượng này đã đâm vào.
Đồng chí Hà Công Tú, cán bộ đội.
Quản lý hành chính và đồng chí Nguyễn Đình Khải.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Vĩnh Yên.
Khiến hai đồng chí bị thương.
vào chiều ngày mười tám tháng mười
Thông tin từ công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Cơ quan điều tra đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng.
Trong vụ đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu.
Tại khách sạn 4 sao OV Club.
Ở quận Ninh Kiều.
Bị triệt phá vào ngày 15 tháng 10.
Các đối tượng bị tạm giữ hình sự.
Gồm Trần Đức Mỹ, Nguyễn Hải Đăng, Lê Hoàng My.
Huỳnh Thanh Phong, Trần Hoàng Nam.
Võ Thị Hạnh và Trần Thanh Sang.
Những người này bị điều tra có liên quan.
Hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tại số nhà đường Hai Bà Trưng.
Phường Tân An, quận Ninh Kiều.
Theo công an thành phố Cần Thơ.
Qua điều tra đã chứng minh số tiền trên chiếu bạc.
Là hơn 445 triệu đồng.
Và xác định 5 đối tượng có dấu hiệu.
Của hành vi tổ chức đánh bạc.
Sáu đối tượng có dấu hiệu đánh bạc.
Và hiện lực lượng chức năng công an thành phố.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giữ 20.
Đối tượng tham gia đánh bạc.
Thắng thua bằng tiền.
Xảy ra vào ngày 1 tháng 10.
Trên địa bàn phường An Phú, thị xã Thuận An.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn đối tượng.
Lực lượng công an thị xã Thuận An.
Phát hiện tại một căn tròi lá.
Nằm trong vườn cao su thuộc khu phố 1B.
B phường An Phú.
Một nhóm đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc.
Thắng thua bằng tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu.
Và đã tổ chức triệt xóa thành công tụ điểm cờ bạc này.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ.
Con bạc đang say sưa sát phạt nhau.
Thu giữ hơn 100 triệu đồng tiền tang vật.
Cùng các dụng cụ các đối tượng sử dụng.
Để chơi đánh bạc.
Ngay sau hai sự cố liên tiếp.
Khiến hai phụ nữ tử vong tại bệnh viện thẩm mỹ Cang Nam.
Và Bệnh viện Thẩm mỹ MCAS.
Chiều ngày hôm qua 18 tháng 10.
Sở Y tế tp hcm đã có văn bản.
Báo cáo Ubnd tp hcm.
Đồng thời yêu cầu hai bệnh viện này.
Tạm ngưng thực hiện các kỹ thuật có gây mê.
Theo đó, ngay sau hai vụ.
Tử vong liên quan đến phẫu thuật thẩm mỹ.
vào ngày mười bốn và ngày mười bảy tháng mười
Sở Y tế đã cử thanh tra sở.
Phối hợp với phòng nghiệp vụ dược.
Tiến hành kiểm tra, xác minh, điều tra vụ việc.
Niêm phong bệnh án liên quan.
Tại bệnh viện thẩm mỹ mcas.
Bệnh viện Nhân dân 115, Bệnh viện Thẩm mỹ Cang Nam.
Bệnh viện Chợ Rẫy.
Thực hiện niêm phong toàn bộ các loại thuốc.
Cùng lô vỏ thuốc đã sử dụng cho bệnh nhân trước đó.
Để phục vụ cho công tác điều tra xác minh.
Hiện lãnh đạo Sở Y tế đã thành lập hội đồng chuyên môn.
Để tìm nguyên nhân của sự cố y khoa.
Xảy ra tại Bệnh viện Thẩm mỹ Kangnam.
Bệnh viện thẩm mỹ MCAS.
Trong thời gian chờ hội đồng chuyên môn tổ chức họp.
Và có kết luận cụ thể.
Nhằm đảm bảo an toàn người bệnh.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu Bệnh viện Thẩm mỹ Cang Nam.
Bệnh viện thẩm mỹ MCAS.
Tạm ngưng thực hiện các kỹ thuật.
Có liên quan đến việc sử dụng phương pháp vô cảm.
Liên quan đến gây mê.
Kể từ ngày 18 tháng 10 năm 2019.
Để bệnh viện chủ động rà soát.
Đánh giá lại mức độ an toàn phẫu thuật.
Đồng thời củng cố, khắc phục ngay.
Những nội dung chưa đảm bảo yêu cầu.
Gửi báo cáo về Sở Y tế trước ngày 21 tháng 10 năm 2019.
Vào tối ngày hôm qua.
Vở kịch nói Vẫn Sống của Nhà hát Công an Nhân dân.
đã có một bộ phim
Buổi biểu diễn thành công đầu tiên tại Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự.
Và chúc mừng các nghệ sĩ của Nhà hát Công an Nhân dân.
Tác phẩm Vẫn sống.
Do nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Thị Thúy Hiền.
Giám đốc Nhà hát Công an Nhân dân.
Chỉ đạo nghệ thuật.
Được đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng.
Dàn dựng theo kịch bản của Đại tá Phạm Văn Quyền.
Nguyên là Viện trưởng Viện Lịch sử Công an Nhân dân.
Họa sĩ Minh Tuấn thiết kế sân khấu.
Vở kịch ca ngợi cuộc sống, chiến đấu.
Sự đấu tranh không khoan nhượng.
Của các cán bộ chiến sĩ công an.
Trên mặt trận phòng chống tội phạm ma túy.
Bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Trong năm 2018 2019.
Lực lượng này đã lập nhiều chiến công.
Bắt một khối lượng ma túy lớn.
Nhưng đằng sau các chiến công ấy.
Là rất nhiều những nỗ lực.
Cống hiến và cả những sự hy sinh thầm lặng.
Của rất nhiều cán bộ chiến sĩ.
Cũng như là những người thân của họ.
Huy động tối đa nguồn nhân lực.
Của Nhà hát Công an Nhân dân.
Gồm gần 40 nghệ sĩ.
Vở diễn cũng là tác phẩm đã được Nhà hát Công an Nhân dân.
Đặc biệt đầu tư để hướng đến kỷ niệm.
năm ngày truyền thống công an nhân dân.
Tham gia liên hoan sân khấu.
Về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Lần thứ tư năm 2020.
Hôm qua tại Hà Nội.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp với Quỹ phòng chống tác hại của thuốc lá.
Bộ Y tế, tổ chức HealthBridge Canada.
Tại Việt Nam tổ chức hội thảo cung cấp thông tin.
Về thực hiện môi trường không khói thuốc.
Cho phóng viên, biên tập viên các cơ quan báo chí.
Thời gian qua.
Các cơ quan báo chí truyền thông.
Đã và đang tham gia tích cực vào hoạt động.
Phòng chống tác hại của thuốc lá.
Tuy nhiên cũng không tránh khỏi những hạn chế nhất định.
Cụ thể như một số cơ quan báo chí.
Chưa coi đây là nhiệm vụ.
Vi phạm pháp luật trong việc đăng tải.
Các hoạt động tài trợ của doanh nghiệp thuốc lá.
Nội dung tuyên truyền chưa sâu rộng.
Đặc biệt là các thông tin chưa đa dạng, đa chiều.
Tại hội thảo, các đại biểu.
Đã được nghe kết quả thực thi môi trường không khói thuốc.
Tại một số địa điểm công cộng.
Mô hình cai nghiện thuốc lá.
Ở bệnh viện Bạch Mai.
Qua đó, cơ quan quản lý nhà nước, phóng viên, biên tập viên.
Cơ quan thông tấn báo chí.
Được cập nhật những thông tin, kiến thức hữu ích.
Về thực hiện môi trường không khói thuốc.
Góp phần hỗ trợ các phóng viên, biên tập viên.
Có nhiều tác phẩm báo chí.
Có chất lượng hơn nữa.
Đưa thông điệp thực hiện môi trường sống không khói thuốc.
Được lan tỏa mạnh mẽ.
Thưa quý vị, người phụ nữ ấy.
Năm nay đã 87 tuổi.
Ở tuổi này thì nhiều người đã yên phận.
Tuổi già vui vẻ, sum vầy.
Cùng với con cháu.
Thế nhưng với bà thì mỗi năm thêm một tuổi.
Lại càng thấy mình phải làm gấp, phải cống hiến.
Phải tranh thủ mọi thời gian sức lực.
Để giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn.
Vâng, người phụ nữ ấy.
Chính là bà Lê Thu.
Tên thật là Đào Thị Đoan.
Bà hiện nay là chi hội trưởng.
Chi hội tán trợ chữ thập đỏ Thăng Long.
Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội.
Và được vinh danh là một trong 10 công dân thủ đô.
Ưu tú năm 2019.
Nhân kỷ niệm Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ.
Người phụ nữ giàu tấm lòng nhân ái ấy.
Trong phóng sự ngay sau đây.
Một buổi sinh hoạt của chi hội tán trợ chữ thập đỏ Thăng Long.
Trong hơn 10 năm hoạt động.
Chi hội này vận động trung bình.
Được hơn 1 tỷ đồng một năm.
Là người sáng lập, là tri hội trưởng.
Và là linh hồn của tri hội.
Bà Lê Thu.
Dành chọn tiền lương hưu, vận động các nhà hảo tâm.
Được tổng trị giá gần 20 tỷ đồng.
Riêng gia đình bà.
Ủng hộ các hoạt động nhân đạo.
Hơn 300 triệu đồng một năm.

Thì 35 năm tôi là.
Ở trong ban chấp hành công đoàn.
Và cứ làm những cái việc.
Lo để đến Tết.
Anh em có được tí gạo.
Nếp hay là tí thịt.
Đấy, chỉ vài lần thì thôi.
Nhưng mà về là chia nhau.
Cũng thấy vui lắm.
Và những công việc đấy.
Thì năm nào.
Cũng phải đến 28 Tết ý.
Tôi mới được nghỉ.
Được sự động viên của Hội Chữ thập đỏ.
Thành phố Hà Nội.
Bà sáng lập chi hội tán trợ chữ thập đỏ Thăng Long.
Chi hội gồm 30 người.
Là những doanh nhân cựu chiến binh.
Lãnh đạo các doanh nghiệp.
Cùng một số cán bộ đã nghỉ hưu.
Của ngành công an.
Trong tri hội, bà đã vận động 5 người.
Là các con, các cháu trong gia đình.
Cùng tham gia và gia đình bà.
Chính là gia đình chữ thập đỏ.
Chi hội chữ thập đỏ của bà.
Lại vận động từ nhiều nguồn.
Để tặng quà và tiền.
Cho những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Với cái tuổi như thế.
Thế rồi thì sức khỏe.
Không phải là ấy lắm.
Đi cũng vất vả lắm ấy.
Thế nhưng mà bác rất hăng hái.
Và có những cái lúc ấy.
Mà nó cấp bách.
Chưa được hoặc là người ta mới hứa ủng hộ.
Thì ông Bác cũng đã tự.
Thậm chí là động viên.
Để nó kịp thời.
Đi vào thực hiện cái đó.
Tuổi mỗi ngày một cao.
Mỗi chuyến đi từ thiện.
Lại khiến các con các cháu lo lắng.
Song bà vẫn vui vẻ với công việc của mình.
Điều mà bà luôn đau đáu.
Là còn sống ngày nào.
Là còn tranh thủ làm từ thiện ngày đó.
Bởi vậy, trong tâm bà.
Những dự định, những kế hoạch tặng quà.
Vẫn luôn thường trực.
Thì phải nói cô Tô là một con người.
Phải nói tuyệt vời.
Lúc nào cũng nghĩ đến người nghèo.
Và trong cái công việc.
Mà hiện tại cô Thu đang làm.
Thì cũng có một cái vấn đề tài chính.
Tài chính làm sao vận động được.
Ở các nhà hảo tâm.
Và làm sao cân đối được.
Cái kế hoạch để đi làm.
Trong những cái đợt.
Thí dụ như là 30 tháng 4.
Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Và ngày Tết vì người nghèo.
Lúc nào cô cũng tâm đắc là.
Làm sao xin được nhiều nhất.
Và để cho người nghèo nhiều nhất.
Gần 90 năm tuổi đời.
Trong đó phần lớn thời gian.
Là cống hiến miệt mài cho cách mạng.
Sau khi nghỉ hưu.
Bà Lê Thu với tấm lòng nhân ái.
Đã gắn bó với việc làm từ thiện.
Mới đây nhất, bà Lê Thu.
Vinh dự được đón nhận danh hiệu.
Là một trong 10 công dân thủ đô ưu tú.
Điều tự hào nhất là với những việc làm của mình.
Bà đã vận động được người thân.
Và những người xung quanh.
Nhân lên những hành động nghĩa cử dành cho những mảnh đời kém may mắn hơn mình. Thưa quý vị và các bạn, việc biển số xe khi tham gia giao thông có những dấu hiệu như là khoanh.
nhân lên những người xung quanh
Hoặc là chuyển nhượng xe là điều kiện cần thiết và bắt buộc.
dành cho những mảnh đời kém may mắn hơn mình